Đối tượng Trần Minh Vũ trú tại tỉnh Cà Mau, nghi can chính trong vụ án giết người vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Bảy đối tượng khác cũng bị bắt về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra khoảng 16 h ngày 4 tháng 6, ngay sau khi uống rượu say, Trần Minh Vũ và Phạm Tuấn Anh đã xảy ra to tiếng làm ầm cả khu trọ.
Sau đó thì nhóm đối tượng là người quen của Phạm Tuấn Anh đã cầm hung khí tìm đến nhà trọ để đánh Trần Minh Vũ.
Trần Minh Vũ thấy đông người nên đã lấy một con dao Thái Lan thủ trong người rồi hai bên xông vào đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Vũ đã dùng dao đâm khiến Trần Lực Huynh tử vong.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các đối tượng đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Sau gần 8 tiếng đồng hồ tập trung lực lượng truy bắt xuyên đêm dưới sự chỉ đạo trực tiếp quyết liệt của Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Đến sáng ngày hôm nay, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng thực hiện vụ cướp tiệm.
Vàng Đức Nam.
Đó là Lương Văn Đạt và Nguyễn Văn Doanh trú tại thành phố Hải Phòng.
Hai đối tượng bị bắt khi đang trốn tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Cơ quan công an đã thu giữ tại nhà đối tượng Đạt một súng tự chế dạng côn quay.
Năm viên đạn, ba điện thoại, giày và quần áo các đối tượng sử dụng để gây án.
Như tin đã đưa, khoảng 20 giờ tối ngày 7 tháng 6, hai đối tượng đeo khẩu trang điều khiển xe máy xông vào tiệm vàng Đức Nam.
Đạt dùng súng đe dọa khống chế những người có mặt tại cửa hàng, còn Doanh dùng búa đập vỡ kính để lấy tài sản.
Khi thấy chủ tiệm hô hoán ngăn cản, Đạt đã nổ súng làm con trai chủ tiệm vàng bị trúng hai viên đạn vào vùng đùi và ngực.
Hai đối tượng sau đó đã bỏ lại xe máy chạy bộ tẩu thoát.
Từ những dấu vết thu thập được tại hiện trường và chiếc xe bị bỏ lại.
Công an tỉnh Hải Dương đã phối hợp xác minh thông tin, tiến hành truy bắt hai đối tượng gây án.
Liên quan đến đường dây cá độ bóng đá trực tuyến qua mạng internet hơn 80 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 9 đối tượng về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng Giản Tư Công đã sử dụng tài khoản để tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên trang web bóng88.com.
Cùng một số đối tượng khác trong và ngoài tỉnh.
Đây là đường dây được tổ chức rất chuyên nghiệp và có nhiều mánh khóe đối phó với cơ quan chức năng. Tất cả các giao dịch đánh bạc đều được thực hiện trực tuyến.
Từ tháng 4 năm 2023 đến khi bị bắt giữ, số tiền giao dịch là hơn 80 tỷ đồng.
Thưa quý vị, với viễn cảnh giàu sang đủ đầy, đây là những lời mời gọi hứa hẹn hấp dẫn thường thấy ở những kẻ mua bán người.
Đẩy không ít chị em phụ nữ rơi vào bi kịch, trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người.
cho đến khi đặt tài khoản tội phạm mua bán người đã được đặt tài khoản
Lên vùng đất mới thì đối diện với sự thật khắc nghiệt, họ mới vỡ mộng và ân hận vì sự nhẹ dạ cả tin.
Để những bi kịch tương tự không xảy ra, lực lượng công an các địa phương, đặc biệt ở khu vực miền núi, vùng biên giới.
Đã tích cực đẩy mạnh tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của các đối tượng tội phạm mua bán người.
Nâng cao hiệu quả việc bảo vệ và hỗ trợ cho nạn nhân trở về hòa nhập với cuộc sống bình thường.
Do thiếu hiểu biết, người phụ nữ này đã bị lừa sang Trung Quốc, bán cho một người đàn ông mua về làm vợ với giá 2 vạn nhân dân tệ.
Rất may sau đó, chị đã được giải cứu và trở về đoàn tụ với gia đình.
Từ khi trở về, công an xã, chính quyền địa phương đã luôn quan tâm, động viên, hỗ trợ về tinh thần và hỗ trợ phát triển kinh tế.
Để chị vượt qua mặc cảm, hòa nhập với cộng đồng.
Khi đó mình nghe theo lời người xấu nên bị bán sang Trung Quốc.
Lúc đấy thấy sợ và hoang mang, lo không được trở về gia đình nữa, còn chồng, còn con ở nhà.
May mắn được giải cứu.
Qua đây mình thấy chị em phụ nữ phải cảnh giác, không nghe theo lời người xấu đi làm ăn ở bên kia được nhiều tiền đâu.
Là huyện biên giới với phần lớn đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện đã xuống tận địa bàn tuyên truyền về cách nhận biết, về phương thức thủ đoạn hoạt động.
Để có biện pháp phòng chống tội phạm mua bán người.
Đặc biệt, tập trung vào nhóm đối tượng có nguy cơ cao là nạn nhân của tội phạm.
Mua bán người như trẻ em, phụ nữ, người thiếu hiểu biết.
Con là con gái, thường những người buôn bán người luôn nhắm tới.
Được các công an tuyên truyền như thế này, con đã biết được các phương thức phòng tránh.
Nếu phát hiện ra người xấu thì con sẽ báo cho công an.
Qua các chú công an tuyên truyền, con rút ra bài học là đừng có tin người ở trên Facebook.
Và không tin những người bảo Việt.
Nhẹ lương cao và người ta có thể dụ dỗ đi lên Trung Quốc.
Đối tượng mua bán người thì là chúng thường thứ nhất là lợi dụng các mạng trang mạng xã hội.
Và thứ hai là để tiếp cận được các đối tượng, tìm hiểu các hoàn cảnh khó khăn, hoàn cảnh này.
Và các cháu là thích ăn chơi đua đòi để tiếp cận và dụ dỗ để đưa các cháu đi làm tiếp viên.
Tại các nhà hàng, khách sạn ở các vùng xuôi.
Thực hiện công tác đấu tranh với loại tội phạm này thì đòi hỏi chúng tôi cũng phải nâng cao học hỏi kiến thức này.
Thứ hai là tích cực tuyên truyền đến toàn thể bà con nhân dân.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị cùng các giải pháp đồng bộ được công an huyện Yên Minh triển khai.
Đã góp phần kiềm chế, kéo giảm tình trạng mua bán người trên địa bàn tỉnh.
Tạo môi trường ổn định để thực hiện hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Xây dựng mảnh đất biên cương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Chiều qua ngày 7 tháng 6, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại căn nhà 2 tầng.
Nằm trong ngõ 108B đường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Nội.
Cháy lớn nhanh chóng phát khói khiến bao trùm toàn bộ ngôi nhà.
Người dân phát hiện đã huy động lực lượng hỗ trợ xử lý và gọi thông báo cho lực lượng cứu hỏa.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân.
Đã điều động 5 xe chữa cháy cùng nhiều lượt cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Do căn nhà nằm trong ngõ sâu, diện tích hẹp nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau khoảng 30 phút nỗ lực chữa cháy, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, bộ đội biên phòng Cao Bằng vừa tiếp nhận hai đối tượng.
Có lệnh truy nã do đại đội quản lý biên giới Long Châu, khu tự trị dân tộc Choang của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc trao trả.
Hai đối tượng là Phạm Tùng Khánh sinh năm 1990, trú tại huyện Quỳ Châu.
Và Lô Thanh Hải chú tại huyện Quế Phong của tỉnh Nghệ An.
Bỏ trốn khỏi nơi cư trú vào ngày 25 tháng 7 năm hai nghìn hai mươi.
Đang bị công an tỉnh Nghệ An phát lệnh truy nã với tội danh giết người.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã hoàn chỉnh các thủ tục bàn giao đối tượng.
Cho công an tỉnh Nghệ An để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ dùng súng cướp tiệm vàng ở Hải Dương.
Sau gần 8 giờ đồng hồ tập trung lực lượng truy bắt xuyên đêm.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp quyết liệt của Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Đến sáng nay.
Lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng thực hiện vụ cướp tại tiệm vàng Đức Nam.
Đó là Lương Văn Đạt và Nguyễn Văn Doanh cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Hai đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại huyện Tiên Lãng, Hải Phòng.
Cơ quan công an đã thu giữ tại nhà của đối tượng Đạt một súng tự chế dạng côn quay.
Năm viên đạn, ba điện thoại, giày và quần áo các đối tượng sử dụng để gây án.
Như tin đã đưa vào khoảng 20 giờ tối mùng 7 tháng 6.
Hai đối tượng đeo khẩu trang điều khiển xe máy xông vào tiệm vàng Đức Nam.
Đạt đã chĩa súng đe dọa không chế những người có mặt tại tiệm vàng.
Còn Doanh thì dùng búa đập vỡ kính để lấy tài sản.
Khi thấy chủ tiệm hô hoán ngăn cản, Đạt đã nổ súng làm con trai của chủ tiệm vàng.
Bị trúng hai viên đạn vào vùng đùi và ngực.
Hai đối tượng sau đó bỏ lại xe máy chạy bộ tẩu thoát.
Từ những dấu vết thu thập được tại hiện trường và chiếc xe máy bị bỏ lại.
Công an tỉnh Hải Dương đã phối hợp xác minh thông tin và tiến hành truy bắt hai đối tượng gây án.
Tòa án nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa phúc thẩm xét xử Phạm Tuấn Lên và Dư Thanh Tuấn Em.
Cùng chú tại thành phố Mỹ Tho và các đồng phạm trong vụ án cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật.
Hội đồng xét xử phúc thẩm đã bác kháng cáo và tuyên y án sơ thẩm với nhận định.
Hành vi phạm tội của các bị cáo rất nguy hiểm.
Chỉ vì người quen thiếu nợ không có tiền trả.
Các bị cáo cơ chủ nợ đến, dùng hung khí bắt giữ, hành hung, đánh đập, tra tấn rồi cướp tài sản.
Phạm Tuấn Lên là người sử dụng và trực tiếp thực hiện tội phạm để yêu cầu các đồng phạm bắt năm người khác.
Đồng thời đánh đập tra tấn tàn bạo để cướp hơn 54 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội.
Tuyên phạt Phạm Tuấn Lên 8 năm 6 tháng tù về tội cướp tài sản.
7 năm tù về tội bắt giữ người trái pháp luật, tổng hợp hình phạt là 15 năm 6 tháng tù. Dư Thanh Tuấn Em, 8 năm tù về tội cướp tài sản.
6 năm 6 tháng tù về tội bắt giữ người trái pháp luật, tổng hợp hình phạt là 14 năm 6 tháng tù. Còn 11 bị cáo khác trong vụ án từ 6 tháng đến 12 năm tù. Sau hơn nửa tháng truy xét, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã bắt giữ được đối tượng.
Thực hiện vụ trộm cắp tài sản trị giá gần 1 tỷ đồng tại một hiệu cầm đồ trên địa bàn.
Đối tượng là Hồ Đức Nhị, trú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhị, ban chuyên án.
Thu giữ được nhiều tăng vật có liên quan, gồm một bình kho để phá khung cửa sắt.
mươi điện thoại di động các loại, 20 dây chuyền lắc tay và nhẫn vàng các loại.
Tại cơ quan công an, Nhị đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai vừa ngăn chặn kịp thời một vụ giải quyết mâu thuẫn.
Bắt giữ nhóm đối tượng cùng với một khẩu súng và một bình xịt hơi cay.
Vào ngày 6 tháng 6, sau khi dừng một phương tiện nghi vấn để kiểm tra.
Tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện Bùi Đăng Khánh trú tại thành phố Biên Hòa.
Đang cất giấu một khẩu súng có lắp sẵn 4 viên đạn và một bình xịt hơi cay.
Trên xe còn có Trương Mai Xuân Khai và Mai Tiến Định.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Khánh khai do có mâu thuẫn với đối tượng tên là Sóc.
Chưa rõ lai lịch nên đã rủ Khai và Định thuê xe ô tô đến huyện Cẩm Mỹ.
Tỉnh Đồng Nai để giải quyết mâu thuẫn.
Hai đối tượng là Đặng Hoàng Lâm và Phạm Thiên Long.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào chiều hai tháng 11 năm hai nghìn.
Lâm đến quán cà phê trên đường Giải Phóng, thành phố Buôn Ma Thuột để gặp Trần Văn Dũng.
Để chuộc lại chiếc xe máy đã cầm cố trước đó.
Vì không gặp được Dũng nên Lâm đã gọi điện thoại để thỏa thuận về việc trả tiền chuộc xe.
Tuy nhiên, Dũng không đồng ý nên Lâm đã chửi Dũng.
Lúc này trong quán cà phê có Long nên đã xảy ra mâu thuẫn.
Đến chiều cùng ngày thì Lâm cầm theo kiếm tự chế chém Long một nhát vào vùng đầu.
Long sau đó đã chém trả lại Lâm gây thương tích 47%, còn bản thân Long thì bị thương tích 2%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đặng Hoàng Lâm 12 năm tù về tội giết người.
Và Phạm Thiên Long 6 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Thời gian gần đây, lực lượng công an Cà Mau đã phát hiện và ngăn chặn không ít trường hợp gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng hung khí nguy hiểm để đánh nhau, trong đó có sự tham gia của nhiều thanh thiếu niên.
Kỳ nghỉ hè thì đã đến, thanh thiếu niên sẽ có thêm nhiều thời gian rảnh rỗi.
Chính vì vậy mà cơ quan chức năng đã đưa ra cảnh báo tới các bậc phụ huynh.
Cần quan tâm đến con em của mình nhiều hơn, tránh tình trạng là từ mâu thuẫn nhỏ để lại hậu quả lớn.
Đây là hình ảnh các thanh thiếu niên vào đêm khuya đã tụ tập ném vỏ chai bia và gạch đá vào nhà người dân tại địa bàn thành phố Cà Mau.
Các vụ việc đã gây bức xúc đối với người dân đang sinh sống tại khu vực trên.
Qua điều tra, ngày 24 tháng 5, Công an thành phố Cà Mau đã mời một nhóm gồm 16 thanh thiếu niên.
Trú tại thành phố Cà Mau về cơ quan làm việc vì có liên quan đến hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng trên thường xuyên tụ tập đá bóng và đi chơi cùng nhau.
Quá trình sinh hoạt chung, cả nhóm bàn bạc đi tìm nhà dân để trộm cắp vặt, phá phách, ném bia.
Đập phá tài sản nhằm thỏa mãn ý thích của bản thân.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng thời điểm đêm khuya đến nhà dân tìm tài sản để trộm cắp.
Nếu bị phát hiện, các đối tượng sẽ trả thù bằng cách ném vỏ chai bia hoặc nhặt gạch đá có sẵn ném vào nhà dân.